Với những người dân đi xe đạp. Đó là Nicolas, chàng trai người Pháp đến Hà Nội làm việc cho một công ty du lịch để chạy trốn quá khứ với một cuộc tình thất bại.
Mang trong đầu hình dung về một vùng đất châu Á với những điều kỳ diệu, thanh bình.
Anh chàng lập tức choáng váng ngay khi rời sân bay tiến vào thủ đô.
Màn trời xám xịt, người lái xe taxi liên tục hỏi thăm quê quán, lương bổng.
Những dòng xe ken đặc không hàng lối, tiếng còi chen chúc liên hồi.
Và một vụ va chạm xe máy ngay trước mặt.
Nhưng nạn nhân mặt tỉnh bơ trèo lên xe đi tiếp như không có chuyện gì xảy ra.